Theo quy định, những xe hết niên hạn sử dụng sẽ không được phép lưu hành, đồng thời chủ phương tiện phải nộp lại giấy chứng nhận đăng ký và kiểm định cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thực trạng xe hết niên hạn nhưng vẫn được người dân sử dụng còn phổ biến.
Đây là một trong hai chiếc xe tải hiệu ZIL 131, một mẫu xe tải quân sự do Nga sản xuất của anh Nguyễn Thanh Nam.
Với vẻ bề ngoài còn khá chắc chắn, có thể chuyên chở từ 3 đến 5 tấn hàng và có thể vượt qua các tuyến đường đèo dốc được coi là khó nhất của vùng Tây Bắc.
Tuy nhiên, chiếc xe này đã hết niên hạn sử dụng theo quy định đã từ nhiều năm nay. Nhiều khi đường xá của bà con nương đồi cao dốc khó đi mà không sử dụng xe này cũng chẳng biết sử dụng xe nào cả. Biết là ngành chức năng cấm rồi nhưng mà vẫn phải đi, tại vì vẫn.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn huyện Mộc Châu có hơn 100 chiếc xe ô tô đã hết niên hạn sử dụng nhưng vẫn được người dân dùng để chuyên chở nông sản.
Dòng xe chủ yếu là GAZ 66 và ZIL 131 do Nga sản xuất.
Cái đường đi, thế nên mùa mưa mùa ấy nó rất là lầy.
Thì chúng tôi không dùng đến cái xe này mà chở ngô đi thì chở từng chuyến xe máy thì không.
Không chuyển nổi hết.
Bà con toàn sử dụng những cái xe Jin 31 và xe gát 66 để vận chuyển về đến tận nhà hoặc là mang xuống đường quốc lộ.
6. Thì trước tình hình đấy thì là không an toàn trong vấn đề là vận chuyển hàng nông sản.
Không an toàn cho kể cả người lái và bà con nhân dân tham gia giao thông.
Thời gian qua, huyện Mộc Châu đã thực hiện kiểm tra rà soát thống kê các phương tiện hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định.
đồng thời tăng cư
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Tuy nhiên, việc người dân lưu hành các loại xe hết niên hạn sử dụng vẫn chưa giảm.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để giảm thiểu cái tai nạn giao thông xảy ra.
Đối với chúng tôi thì cũng đề xuất là các cấp các ngành, đặc biệt là Ủy ban tỉnh xem xét có cái chế độ chính sách gọi là vay vốn.
Cho hỗ trợ cho bà con để bà con có những cái nguồn vốn nhất định để thay đổi.
Cái phương tiện này cho nó phù hợp.
Để ngăn chặn nguy cơ gây ra tai nạn giao thông từ các loại ô tô hết niên hạn sử dụng.
Xe sử dụng đang có xu hướng dồn về các vùng miền núi, vùng sâu, vùng xa hoạt động.
Các địa phương cần chỉ đạo lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật.
Về xe hết niên hạn sử dụng.
Có như vậy mới bảo đảm an toàn cho chủ phương tiện và người tham gia giao thông.